Việt Nam không nhận được nguồn lợi này bởi chưa có hành lang pháp lý chính thức để vận hành.
Do đó, hai mục tiêu lớn của Bộ Thông tin và Truyền thông trong năm nay là.
Thanh lọc thị trường game để loại bỏ các sản phẩm rác, dấu hiệu lùa gà và hợp thức hóa mô hình GameFi trong nước.
Theo báo cáo của Bộ Thông tin Truyền thông, năm 2021, tổng doanh thu ngành công nghiệp game Việt Nam ước đạt 14.500 tỷ đồng, tăng 11% so với năm 2020.
Còn theo báo cáo của Data.ai, số lượt tải xuống trong ngành game Việt Nam đứng thứ.
Tại Đông Nam Á năm 2020, chiếm 22% tổng lượt tải xuống toàn khu vực, xếp sau Indonesia với 38.
Mỗi năm thị trường game Việt Nam tăng trưởng đều đặn với con số là 10%.
Chi tiêu trong game tại Việt Nam năm 2022 cũng tăng 50%, biến Việt Nam trở thành quốc gia chịu chi nhiều nhất khu vực.
Xét trên toàn cầu, số lượt tải về của các tựa game do Việt Nam phát hành hiện xếp thứ bảy.
Và cứ mỗi 25 game được tải sẽ có một cái tên do Việt Nam gia công.
Và đây là một ngành.
Công nghiệp không khói mà nó có những cái rất là phù hợp với xu thế chung của thời đại.
Đó là ứng dụng những cái công nghệ mới.
Các cái doanh nghiệp game trong nước thì đang bị sự cạnh tranh không lành mạnh.
Thậm chí là bất bình đẳng từ các cái doanh nghiệp nước ngoài.
Cung cấp xuyên biên giới qua những cái store như là Google Store hay là Apple Store vào Việt Nam.
Và cái tình trạng cạnh tranh không lành mạnh này nó đang diễn biến.
Theo những cái chiều hướng là ngày càng là mạnh mẽ hơn.
và khiến cho là cái doanh thu cũng như là doanh thu của các doanh nghiệp nước ngoài
Lợi nhuận của các doanh nghiệp game trong nước là bị sụt giảm.
Thì trong thời gian tới thì Bộ Thông tin Truyền thông cùng với lại là các doanh nghiệp game.
Mà trực tiếp là Liên minh game thì chúng tôi sẽ tìm mọi cách là rà quét.
Phát hiện sớm những cái game lậu, game không phép cung cấp xuyên biên giới.
Để mà yêu cầu các cái store ngăn chặn và gỡ bỏ kịp thời.
Như Kinh tế số đã phân tích, quy mô thị trường game thực sự ở Việt Nam cao gấp hàng chục lần.
Bởi có nhiều sản phẩm game thế hệ mới áp dụng công nghệ tài chính chuỗi.
Khối GameFi được phát triển bởi đội ngũ người Việt.
Mặc dù Axie Infinity hiện đã mất phần lớn giá trị.
Song vẫn còn một số sản phẩm có giá trị vốn hóa hàng chục triệu đô la Mỹ hoạt động trên thị trường.
Điểm nghẽn về pháp lý để hạn chế nguồn lợi thu về bởi hiện nay.
Việt Nam chưa hợp thức hóa những sàn giao dịch token NFT.
Khiến các giao dịch này diễn ra trên các nền tảng của nước ngoài.
Mà gần đây nhất là cái công nghệ blockchain, NFT.
Các cái game liên quan đến game blockchain và game NFT áp dụng những cái công nghệ mới này.
Thì họ lại phải đi qua nước ngoài để mà hoạt động.
Thì hiện nay thì cái điều đó Bộ Thông tin Truyền thông đã biết.
Và đã có những cái tham mưu cụ thể với chính phủ.
Để đề xuất là có thể có những cái chính sách thí điểm.
Để áp dụng vào trong cái lĩnh vực mới của game.
Thị trường GameFi phát triển nhanh, tuy nhiên đang đứng giữa hai miền sáng tối.
Trong trường hợp được hợp thức hóa giao dịch các sản phẩm blockchain.
Thị trường này vẫn đối mặt với tình trạng game rác.
Hoặc những trường hợp lùa gà, những sản phẩm ra đời với mục đích đầu cơ.
Do đó, tham gia thị trường GameFi cần xác định rõ mục tiêu là giải trí hay đầu tư.
Để có tâm thế và chuẩn bị kiến thức phù hợp.
Để tham gia vào, thứ nhất chúng ta cần phải trang bị những cái kiến thức cơ bản.
Về ví, về token để chúng ta không bị scam, không bị lừa đảo.
Về những hidden action, tìm hiểu về dự án như Tuấn vừa chia sẻ.
Và cái cuối cùng là khi mà chúng ta đã xác định là chúng ta đầu tư.
Thì chúng ta phải có những cái kiến thức cơ bản của đầu tư.
Nghĩa là chúng ta sẽ không bao giờ all in toàn bộ tài sản của chúng ta vào đầu tư.
Mà chúng ta chỉ xem đầu tư blockchain, đầu tư vào các dự án.
Move to earn, play to earn, GameFi vẫn là một cái đầu tư mạo hiểm.
Mà chúng ta chỉ nên xác định dành riêng một cái quỹ đầu tư mạo hiểm.
Để chúng ta tham gia vào cái game này.
Bên cạnh hàng rào pháp lý thì Bộ Thông tin và Truyền thông.
Còn đang tạo ra những mạng lưới đơn vị bảo mật.
Cùng nhà phát triển game và công ty tài chính.
Bởi sự cố Axie Infinity bị hacker xâm nhập và chiếm đoạt hơn 600 triệu đô la Mỹ tài sản.
Là minh chứng rủi ro bảo mật của thị trường GameFi Việt Nam.
Thời gian gần đây, trên một số nhóm mạng xã hội xuất hiện nhiều đối tượng mời chào.
Kêu gọi các nhà đầu tư tham gia vào ứng dụng giao dịch.
Tương tự như giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Với những điều kiện hấp dẫn như được mua bán trong ngày.
Lợi nhuận cao lên đến vài trăm phần trăm một năm.
Hay cam kết không bị thua lỗ.
Với nhiều chi tiết bất thường được đưa ra.
Nhiều chuyên gia cho rằng những người tham gia vào ứng dụng này.
Sẽ gặp nhiều rủi ro mất tiền.
Theo tìm hiểu ban đầu, đã có người gọi điện tự xưng.
Là nhân viên công ty tư vấn đầu tư.
Mời chào tham gia vào nhóm Zalo.
Để được chia sẻ cơ hội đầu tư chứng khoán.
Khi giao dịch mua bán chứng khoán qua ứng dụng này.
Nhà đầu tư được các môi giới của ứng dụng.
Cam kết cho giao dịch T+0.
Tức có thể mua bán cổ phiếu ngay trong ngày.
Đặc biệt là cam kết mua được cổ phiếu giá thấp hơn nhiều.
So với thị trường và có thể mang lại lợi nhuận.
Đến 600% mỗi năm.
Bạn sẽ đào tạo training như một cái công ty thật.
Rút tư vấn thật và Hằng có livestream hàng ngày.
Về cách mua bán cổ phiếu.
Họ cho mua giá thấp hơn thị trường.
Tại vì tổ chức được mua giá thấp hơn.
Thì rồi họ được mua bán T0.
Tức là sáng mua thì giảm thì chiều tăng.
Thì có thể bán được kiểu như vậy.
Rồi đồng thời là họ còn cho ví dụ như cho phép.
Là nhà đầu tư là có thể rút được cổ tức.
Mà không làm gì hết mà tham gia là rút được cổ tức rồi.
Thì họ cam kết lãi suất là khoảng cỡ 600.
Một tháng thì một năm gì đấy.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Quy định của luật chứng khoán hiện hành.
Chỉ cho phép các nhà đầu tư.
Được bán cổ phiếu theo chu kỳ T+3.
Trên thị trường chứng khoán cơ sở.
Tức là sau khi mua, 3 ngày sau mới được bán.
Và mới đây, theo dự thảo quy chế mới.
Thì sớm nhất cũng là T+2.
Việc mua bán T cộng 0 của ứng dụng StockX.
Là rất bất thường và rất rủi ro cho nhà đầu tư.
Nếu như mà thuộc về hoạt động môi giới chứng khoán chuyên nghiệp.
Thì Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ quản lý.
Theo cơ chế cấp phép rồi quy tắc giao dịch.
Rồi T+2, T+3 vân vân.
Thì tất cả những cái.
Thủ thuật, những cái hành lang, những nguyên tắc đó.
Là phải thực hiện theo pháp luật.
Tuy nhiên thì với một cái mô hình như này.
Chúng ta hiểu rằng là.
Những cái công ty hay là những nhóm cá nhân.
Hay những đối tượng.
Họ dẫn những cái nhà đầu tư.
Vào giao dịch với chính những cái công ty đó.
Và theo những quy tắc mua đi bán lại.
Với công ty đó.
Giống như cuộc chia tay đôi.
Chứ không phải là.
Ở đây là cái câu chuyện chúng ta đang giao dịch.
Theo cái quy tắc của thị trường chứng khoán.
Họ chỉ mượn những cái.
Những cái tài sản.
Những cái mã chứng khoán đang giao dịch.
Làm đối tượng trong cái giao dịch.
Giữa họ với nhau mà thôi.
Ngoài ra, nhà đầu tư cũng cần nắm rõ các quy định.
Về việc chuyển tiền, chức năng thanh toán.
Của các đơn vị trung gian.
Khi tham gia giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Thì việc nạp rút tiền là rất dễ dàng.
Quy định về phí thuế cũng rất cụ thể.
Và phải thông qua tài khoản chính chủ là công ty chứng khoán.
Chứ không phải là một cá nhân.
Việc chuyển tiền trong các hội nhóm trên.
Qua ứng dụng riêng có nhiều dấu hiệu không đúng theo.
Quy định thực tế của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Khi mà chúng ta làm việc với công ty chứng khoán.
Thì công ty chứng khoán quản lý.
Tài khoản của mình.
Thì chúng ta khi chúng ta chuyển tiền, nộp tiền vào.
Cái tài khoản đó thì phải chuyển tiền vào đúng cái tài khoản.
Của công ty chứng khoán.
Chứ không thể nào là đứng pháp nhân.
Cá nhân được.
Mà phải là pháp nhân chính thống.
Thí dụ kể cả ông tổng giám đốc của công ty chứng khoán đó.
Đề nghị chúng ta chuyển tiền vào tài khoản của ổng.
Hay là cái người kế toán trưởng của công ty chứng khoán.
Đề nghị chúng ta chuyển tiền vào tài khoản đó.
Cá nhân của cái người kế toán trưởng cũng là vô lý, cũng là bất hợp lý.
Và nó có cái gì đó nó không được minh bạch.
Mới đây, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng khuyến cáo nhà đầu tư.
Cần cẩn trọng cân nhắc khi tham gia vào các hội nhóm trên các không gian mạng xã hội.
Tránh bị lôi kéo dẫn dắt, dẫn tới thiệt hại không đáng có.
Với việc ứng dụng StockX chưa được cấp phép hoạt động từ Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đồng nghĩa với việc ứng dụng này cũng không có kết nối gì với các sàn chứng khoán của Việt Nam.
Hoạt động một cách bất thường thì rủi ro rất lớn cho các nhà đầu tư.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Minh Thắng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.